nguyễn mạnh thắng ở gia lâm hà nội là một trong những người như vậy
Anh Nguyễn Mạnh Thắng ở Gia Lâm, Hà Nội là một trong những người như vậy. Với mong muốn sở hữu một chiếc xe đạp điện rẻ, bền, nhiều tiện ích.
Anh Thắng đã tự tìm tòi và chế tạo ra chiếc xe đạp điện từ những chiếc xe đạp bình thường với chi phí rẻ hơn nhiều lần.
Đây là chiếc xe đạp của ông Nguyễn Công Hoàn ở quận Tây Hồ, Hà Nội.
Có thể thấy rằng dù hình dáng hoàn toàn như một chiếc xe đạp thông thường.
Nhưng nó lại có thể chạy như một chiếc xe đạp điện.
Ông Hoàn cho biết, trước đây để thuận tiện cho việc di chuyển, con cháu đã mua cho ông một chiếc xe đạp điện.
Tuy nhiên sau một thời gian sử dụng, ông lại phải quay lại dùng chiếc xe đạp thường của mình.
Bởi xe đạp điện khá nặng nề, lại bất tiện khi ắc quy hết điện.
Tình cờ biết đến giải pháp cải tạo xe đạp thường thành xe điện của anh Nguyễn Mạnh Thắng ở huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Ông đã thử sử dụng và có được những trải nghiệm ưng ý.
Đây là một cái giải pháp mà nó nhằm được rất nhiều mục đích.
Yêu cầu thứ nhất là không để bỏ những chiếc xe đạp mà đi để mà thay một những chiếc xe mới.
Và thứ hai nữa là cũng sẽ tiết kiệm được rất nhiều chi phí cho những người sử dụng.
Để có thể có được một chiếc xe đạp điện tự chế như trên.
Theo anh Thắng, các nguyên liệu hoàn toàn có thể mua được dễ dàng tại các cửa hàng phụ kiện.
Bao gồm một đồng hồ điều khiển, một động cơ dành riêng cho xe đạp điện.
Một tay ga dùng để điều chỉnh tốc độ trên xe đạp điện.
Bộ điều tốc, hệ thống giá đỡ pin và ắc quy trên xe đạp điện.
Nhiều thiết bị là vậy, nhưng khi lắp vào xe lại được anh Thắng thiết kế lắp đặt sao cho gọn gàng và bảo đảm tính thẩm mỹ.
Họ có thể là họ làm theo họ quan trọng nhất là cái chế độ của họ là dùng trong công việc như thế nào.
Nếu mà họ có thể là đi cà phê hoặc đi chơi thì lại vấn đề khác.
Còn có thể họ đi xa hoặc là đi những công việc chính thì lại vấn đề khác.
Thì khách hàng thì rất nhiều loại.
Mình tất cả là họ vì là họ cũng có con mắt thẩm mỹ và mình làm gọn gàng nhất cho họ.
Xe chế xong có thể chạy với vận tốc từ 20 đến 25 km một giờ.
Sạc đầy một bộ gồm hai bình ắc quy mất 4 tiếng và đi được từ 20 đến 22 km.
Để hoàn thiện một chiếc xe đạp trên cần khoảng 3 triệu đồng.
Rẻ hơn rất nhiều so với những sản phẩm xe điện trên thị trường hiện nay.
Tôi thấy là tác giả cũng là một người.
Có ý tưởng sáng tạo và nắm rất là vững về mặt kỹ thuật.
Cũng nắm được cái bộ phận cơ khí là cái bộ phận rất quan trọng.
Cần phải có quá trình cân bằng để đảm bảo an toàn cho quá trình hoạt động của xe.
Tuy nhiên thì tôi cũng có một cái trao đổi.
Đây gọi là đề nghị thêm với tác giả.
Tức là do trong quá trình độ xe như vậy thì để đảm bảo an toàn.
Đặc biệt là với các bộ phận cơ khí thì chúng ta cũng cần phải có một cái quá trình kiểm nghiệm và.
Kiểm tra để đảm bảo an toàn cho xe trong quá trình vận hành.
Do giá rẻ và thiết thực với đời sống học sinh, sinh viên cũng như người cao tuổi.
Nên hàng phụ kiện chế của anh Thắng khá đắt khách.
Trung bình mỗi ngày anh bán được từ 3 đến 4 bộ và một số phụ kiện lẻ như ắc quy, mạch sạc.
Với giải pháp này, người dân có thể có thêm nhiều lựa chọn hơn trong việc di chuyển.
Tuy nhiên, có một điều lưu ý là khi tăng tốc độ lên cao hơn hẳn so với việc đi xe đạp thường.
Thì người sử dụng phải thật cẩn thận khi tham gia giao thông.
Để bảo đảm an toàn.